Sau thời gian tích cực điều tra, vào ngày 1 tháng 8, Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị đã kết luận điều tra, đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố bị can Hoàng Văn Lộc, 20 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, tội cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ công an, do nợ tiền nhiều người nên ngày 18 tháng 4, Lộc dùng xe máy ra quanh địa bàn huyện Cẩm Mỹ để thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Khi đến địa bàn ấp Suối Nhát, xã Xuân Đông, Lộc phát hiện bà Trương Thị Hội, 41 tuổi, ngụ huyện Cẩm Mỹ, trên cổ có đeo dây chuyền vàng.
Lộc liền điều khiển xe áp sát rồi cướp giật sợi dây chuyền của bà Hội rồi rồ ga tẩu thoát, nhưng bị lực lượng tuần tra công an huyện Cẩm Mỹ bắt giữ cùng tang vật.
Thưa quý vị và các bạn, mở đầu là thông tin về vụ dùng súng AK cướp tiệm vàng.
Vào sáng ngày hôm nay mùng 1 tháng 8, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức tặng bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc khi đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Ngô Văn Quốc, sinh năm 1984, trú tại phường Thủy Phương, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế, đã dùng súng AK cướp tiệm vàng tại chợ Đông Ba xảy ra vào trưa ngày 31 tháng 7. Biểu dương thành tích của lực lượng tham gia phá án, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế Nguyễn Văn Phương khẳng định, vụ việc đối tượng dùng súng AK cướp tiệm vàng tại chợ Đông Ba là vụ án rất nghiêm trọng. Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp
vào sáng ngày hôm nay ủy ban nhân dân tỉnh thừa thiên huế đã tổ chức tặng bằng khen của chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh thừa thiên huế đã tổ chức tặng bằng khen của chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh thừa thiên huế xảy ra vào trưa ngày ba mươi một tháng bảy

Một vụ cháy khác cũng đã xảy ra vào sáng nay tại khu neo đậu ở Cửa Ròn, xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, khiến 4 tàu cá của ngư dân bị thiêu rụi, thiệt hại khoảng 2 tỷ đồng.
Theo thông tin vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 1 tháng 8, khi đang neo đậu ở cửa Ròn trên sông Loan, 4 tàu cá của ngư dân ở xã Cảnh Dương đã bất ngờ bị cháy.
Ngọn lửa được cho là xuất phát từ tàu cá mang số hiệu QB 93628 TS của anh Phạm Ngọc.
Sau đó cháy lan ra ba tàu cá khác neo đậu bên cạnh.
Nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng cùng với các chủ tàu cá của ngư dân nhanh chóng tiếp cận hiện trường, tham gia ứng cứu, đồng thời di chuyển các tàu cá khác đang neo đậu gần ra khỏi hiện trường.
Do thời tiết nắng nóng, gió mạnh nên trong thời gian ngắn, ngọn lửa đã lan ra bao trùm cả bốn chiếc tàu.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng khiến nhiều thiết bị đồ đạc trên tàu bị thiêu rụi, ước tính thiệt hại hơn 2 tỷ đồng.
Hiện cơ quan chức năng đang phối hợp với chính quyền địa phương điều tra nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Do không trả nợ đúng hạn, Nguyễn Trường Quân đã đánh đập và bắt giữ con nợ.
Ngày 30 tháng 7, Công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Trường Quân, sinh năm 1992, trú tại phường Pom Hán, thành phố Lào Cai về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Trước đó vào ngày 29 tháng 7, Công an thành phố Lào Cai nhận được đơn tố giác của một người dân về việc vợ chồng anh.
Có vay nợ tiền của Nguyễn Trường Quân.
Do không trả tiền đúng hẹn nên tối ngày 28 tháng 7 đã bị Nguyễn Trường Quân và Hoàng Anh Tuấn trú tại phường Pom Hán đánh đập gây thương tích và ép vợ chồng anh phải ký cam kết trả đúng hạn rồi mới cho về.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thành phố Lào Cai đã triệu tập Nguyễn Trung Quân và Hoàng Anh Tuấn tới trụ sở để làm việc.
Quá trình làm việc, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của bản thân.
Ngày 30 tháng 7, Công an thành phố Lào Cai đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Trường Quân và thu giữ một số vật chứng có liên quan.
thủ tướng phạm minh chính vừa có công điện số sáu trăm bảy mươi chín về việc tăng cường các biện pháp quản lý điều hành giá
Có công điện số 679 về việc tăng cường các biện pháp quản lý điều hành giá.
Theo đó, Thủ tướng đề nghị các bộ trưởng, trưởng các ngành và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố theo dõi sát diễn biến của thị trường.
Kịp thời thực hiện giải pháp đảm bảo cân đối cung cầu trong nước, ổn định giá cả, không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, găm hàng, đầu cơ tăng giá bất hợp lý.
Cụ thể, đối với các mặt hàng chịu ảnh hưởng trực tiếp từ giá xăng dầu như là dịch vụ vận tải hành khách, vận tải hàng hóa, logistics.
Cần rà soát kê khai giá của doanh nghiệp để đánh giá việc điều chỉnh giá phù hợp với biến động của các yếu tố đầu vào, đặc biệt là chi phí xăng dầu trong yếu tố hình thành giá.
Trường hợp có thể giảm giá thì yêu cầu các đơn vị thực hiện kê khai giảm giá kịp thời, tăng cường kiểm tra việc chấp hành niêm yết giá, thu tiền dịch vụ đúng giá niêm yết của các doanh nghiệp.
Xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng tăng giá bất hợp lý, đưa thêm những khoản thu ngoài để thu cao hơn mức giá kê khai, niêm yết.
Theo Thủ tướng Chính phủ, trong thời gian tới, áp lực lạm phát vẫn phụ thuộc vào diễn biến giá nguyên nhiên liệu, đặc biệt là mặt hàng xăng dầu hiện vẫn diễn biến khó lường.
Do đó cần theo dõi sát, nắm chắc tình hình để chủ động xử lý theo thẩm quyền, tuyệt đối không được chủ quan, lơ là.

Không để dịch chồng dịch.
Theo thống kê của Bộ Y tế, so với tuần trước, trong tuần vừa qua, số trường hợp mắc mới COVID-19 tăng hơn 40.
Theo các chuyên gia, những biến chủng mới của virus có khả năng tiếp tục xuất hiện hoặc tiến hóa sẽ làm giảm miễn dịch qua thời gian, dẫn đến có thể làm dịch bệnh bùng phát trở lại.
Trước những diễn biến trên, Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các địa phương đẩy mạnh triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 3 cho.
ưu tiên tiêm mũi bổ
12 tuổi trở lên, ưu tiên tiêm mũi 4 cho các đối tượng có nguy cơ theo hướng dẫn của Bộ Y tế và tiêm liều cơ bản cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trong văn bản hỏa tốc gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur, Bộ Y tế đề nghị các đơn vị tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh.
Các ổ dịch cúm mùa, COVID, các bệnh lây truyền qua đường hô hấp khác, triển khai xử lý các ổ dịch, hạn chế lây lan ra diện rộng, đẩy mạnh giám sát viêm phổi nặng do virus.
Các chùm ca bệnh cúm tại cộng đồng và cơ sở khám bệnh chữa bệnh, kịp thời lấy mẫu bệnh phẩm xét nghiệm xác định tác nhân gây bệnh.
Và cũng vào 15 giờ chiều ngày hôm nay, giá xăng E5 tiếp tục giảm còn 24.624 đồng một lít, xăng A95 giảm còn 25.600 đồng một lít.
Theo đó, giá xăng E5 giảm 450 đồng một lít, xăng A95 giảm 470 đồng một lít. Cùng với xăng, các mặt hàng dầu cũng được điều chỉnh giảm giá.
Cụ thể, dầu diesel giảm 950 đồng một lít, còn 23.900 đồng một lít. Dầu mazut giữ nguyên với giá là 16.548 đồng một kg. Dầu hỏa giảm 710 đồng một lít, còn 24.530 đồng một lít.
Kỳ điều hành này, Liên Bộ quyết định không chi quỹ bình ổn đối với các mặt hàng, thay vào đó là thực hiện trích vào quỹ.
Với mức 800 đồng một lít với xăng E5 A95 là 850 đồng một lít và 450 đồng một lít với dầu diesel, dầu hỏa và dầu ma rút 780 đồng một kg.
Như vậy, đây là lần thứ tư liên tiếp các mặt hàng xăng dầu được điều chỉnh giảm giá.
Thưa quý vị, từ hôm nay mùng 1 tháng 8, toàn bộ trạm thu phí trên các tuyến cao tốc đã chính thức tiến hành thu phí tự động không dừng.
Phương tiện nếu như không dán thẻ hoặc là thẻ không đủ tiền sẽ bị xử phạt từ 1 đến 2 triệu đồng và tước giấy phép lái xe.
Tình hình giao thông trong ngày đầu triển khai như thế nào? Các phương tiện chủ yếu gặp những lỗi gì khi đi qua các trạm thu phí tự động?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
9 giờ sáng tại cao tốc Hà Nội Lào Cai. Đây là một trong bốn tuyến cao tốc do Tổng công ty Phát triển Cao tốc Việt Nam quản lý.
Đã được Tasco, đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí không dừng lắp đặt.
Do mật độ lưu thông lớn, xe nối đuôi nhau nên việc nhận diện của thiết bị thu phí không dừng có thời điểm bị chậm lại, gây ra sự ùn ứ nhẹ đầu vào.
Theo ghi nhận từ 15 trạm thu phí với 38 làn thu phí không dừng của tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Các sự cố trong thu phí không dừng chủ yếu là do lỗi trong dán thẻ hoặc tiền trong tài khoản không đủ để qua trạm.
Hôm nay thì chúng tôi đã huy động tất cả các cái chủ thể là back-end, ví dụ như VDTC và VETC lên tận tận các cái làn thu phí.
Để mà xử lý những cái trách nhiệm thuộc về lỗi thẻ của đơn vị mình.
Và trước và sau trạm để xử lý sự cố thì lực lượng của VETC cũng đã bố trí rất là đông và sẵn sàng thực hiện cho người dân chỉ 1 đến 2 phút là xong.
Hàng chục phương tiện container, xe ô tô con phải chờ đợi đến lượt qua trạm thu phí Túy Loan, gây ách tắc giao thông cục bộ.
Để giải phóng lượng xe ùn ứ, các lực lượng chức năng đã có mặt trên tuyến cũng tăng cường quân số hỗ trợ, hướng dẫn phương tiện.
Mặt bằng chung tất cả các phương tiện đều có ý thức cao về trong cái chuyện là chấp hành tốt các quy định trên.
Tuy nhiên là những cái hành vi mà gây không đủ điều kiện vào làn VTC thì mang tính chất là đang còn quá chủ quan về mặt tâm lý.
Cho nên rằng là đó là nguyên nhân chưa phải là gọi là cố tình, cố ý để gây ảnh hưởng ùn tắc giao thông.
Chúng tôi vẫn dừng lại với góc độ là tuyên truyền nhắc nhở.
Tại lễ khai trương dịch vụ ETC trên tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai, đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết trong ngày hôm nay, toàn quốc có 9 tuyến cao tốc áp dụng thu phí không dừng hoàn toàn.
Thống kê từ các đơn vị quản lý các tuyến cao tốc này cho thấy, khi áp dụng thu phí không dừng đã ghi nhận vẫn nhiều phương tiện chưa dán thẻ ETC.
Đây được xem là một trong những nguyên nhân chủ yếu khiến ùn ứ ở các trạm thu phí không dừng trên cao tốc.
Trong quá trình vận hành nó không thể không tránh khỏi những các cái lỗi.
Và với những cái đó thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo kịp thời Tổng cục Đường bộ Việt Nam cùng với cả các nhà thu phí sử dụng không dừng này nghiên cứu và có những các cái đánh giá để đưa ra những giải pháp hữu hiệu nhất.
Và có luôn luôn là có cái ứng trực kịp thời để xử lý những tình huống phát sinh.
Tôi cho rằng thì đến nay thì cái việc kết nối ra hệ thống là tốt.
Có thể thấy, quy định thu phí không dừng trên cao tốc đang triển khai khá thuận lợi.
Thực tế, trạm thu phí thông thoáng và có tốc độ lưu thông khá nhanh chóng.
Các con số thống kê cũng cho thấy từ ngày 26 tháng 7 đến nay, tỷ lệ lái xe đi dán ETC đã tăng đột biến.
Với tốc độ này, theo VETC, chỉ trong vòng khoảng 2 tháng, tỷ lệ dán thẻ ETC của xe ô tô sẽ đạt mục tiêu mà chính phủ đặt ra là khoảng 85.
Trong thời gian tới, phía đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí không dừng cũng sẽ tăng cường dán thẻ ETC cho khách hàng với mục tiêu ngày càng nhiều chủ phương tiện sử dụng thu phí không dừng.
Đây được xem là yếu tố tiên quyết để thu phí không dừng.
Đạt hiệu quả cao nhất.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 1 tháng 8, tất cả các tuyến cao tốc đều chính thức áp dụng thực hiện thu phí tự động.
Theo quyết định 19/2020 QĐ-TTg về việc thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử không dừng do Thủ tướng Chính phủ ban hành.
Ghi nhận tại trạm thu phí Long Phước, thành phố Hồ Chí Minh cho thấy tình trạng ùn tắc đã được cải thiện.
Trước đó, tình trạng ủng tắc tại đây diễn ra kéo dài mặc dù hệ thống ETC đã đi vào sử dụng.
Từ 9 giờ sáng, cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây vận hành 100% thu phí tự động không dừng.
Các lực lượng chức năng và nhân viên các doanh nghiệp có mặt ở đầu cao tốc để điều tiết giao thông, hỗ trợ tài xế.
Tình hình giao thông qua các trạm thu phí được cải thiện.
Lượng phương tiện xếp hàng giảm.
Giao thông qua trạm thuận lợi ổn định hơn.
Không xảy ra ủng ứ kéo dài.
Tuy nhiên, việc kỳ vọng thu phí không dừng khi qua trạm vẫn chưa thể được như mong đợi.
Nguyên nhân là có trường hợp xe đã gắn chip etc qua trạm nhưng không đủ tiền trong tài khoản.
Nhiều xe gắt e bas lỗi độc thẻ.
Và một số xe hộ gia đình ít đi nên chưa chủ động dán etc.
Hai loại thẻ là VETC và ePass thì sử dụng ra sao? Về điều này, ông Vinh cho biết tất cả các trạm của VATC đều sử dụng được cho cả ePass.
Tuy nhiên, các chủ xe, chủ doanh nghiệp cần lưu ý chủ động chuyển khoản nạp tiền.
Trước khi cho xe tham gia giao thông để tránh tình trạng ngân hàng chậm cập nhật tiền vào tài khoản.
Như vậy sẽ tránh bị xử phạt.
Đây là cái lỗi của bên ngân hàng bảo trì bảo dưỡng của delay.
Thì cái việc này VEC cũng gọi là khuyến nghị tất cả khách hàng.
Nên gọi là chuyển khoản thì trước gọi là nửa đêm.
Để cho cái việc lưu thông giữa liên thông giữa các tài khoản nó thuận lợi hơn.
Còn nếu chúng ta chuyển vào thời điểm mà đúng ngân hàng mà đang bảo trì bảo dưỡng.
Thì cái hệ thống ngân hàng nó sẽ bị treo lại.
Đánh giá của đội thanh tra an toàn Cục Quản lý Đường bộ 4.
Ngay khi áp dụng thu phí không dừng đã đem lại hiệu quả khá rõ.
Không xảy ra ủng ứ như những ngày trước.
Phần lớn các lái xe đều tuân thủ theo quy định mới.
Không xảy ra trường hợp bức xúc nào.
Một số trường hợp không đủ điều kiện qua trạm do yếu tố khách quan.
Nên đơn vị chỉ thực hiện nhắc nhở.
Nhưng sau ngày hôm nay sẽ không chấp nhận các sự cố tương tự này và.
Các lực lượng là coi như là cũng là nhắc nhở, tuyên truyền.
Để cho người điều khiển phương tiện để chấp hành nghiêm.
Thì những ngày sau đó là những trường hợp mà cố tình không chấp hành.
Thì sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thì tùy theo mức tính chất mức độ mà sẽ xử lý theo quy định.
Ghi nhận trong sáng nay tại trạm thu phí Long Phước.
Mặc dù lượng phương tiện đông một số thời điểm.
Nhưng không xảy ra ủng ứ kéo dài.
Tuy nhiên, đây không phải giờ cao điểm.
Và là ngày đầu thực hiện thu phí nên chưa thể đánh giá hiệu quả.
Các cơ quan chức năng cũng khuyến nghị người dân.
Sớm hoàn tất việc dán thẻ etc.
Để đảm bảo lưu thông được thông suốt trên các cao tốc.
Nếu xe nào chưa dán thì chủ động không đi vào cao tốc.
Để tránh bị xử phạt và làm ảnh hưởng đến các phương tiện khác.
Từ đầu năm 2022 đến nay.
Tội phạm lừa đảo qua mạng tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Số tiền chiếm đoạt lên đến hàng tỷ đồng.
Lợi dụng nhu cầu mua sắm và tìm việc làm trên mạng.
Nhiều chị em đã sập bẫy các đối tượng.
Do có nhu cầu mua sắm trên mạng.
Nên chị Thái Thị Thắm, ngụ thành phố Cao Lãnh.
Đã đặt mua hai đơn hàng thông qua Facebook của chủ tài khoản.
Có tên là Si Tuyển Vân Anh.
Và để lại số điện thoại để chủ shop liên hệ.
Sau đó có một đối tượng vừa kết bạn Zalo, Facebook.
Trao đổi với chị để chốt đơn hàng.
Và yêu cầu chuyển khoản đơn hàng đặt mua.
Vì đã mua hàng nhiều lần của shop này.
Nên chị hoàn toàn tin tưởng.
Đã chuyển khoản hai lần cho đối tượng với số tiền 600 đồng.
Đến khi phát hiện tài khoản Zalo.
Tên người nhận tiền không giống như những lần trước.
Chị mới biết mình đã bị lừa.
Mình mua mình để cái mã đơn với cái số điện thoại của mình.
Nó thấy số điện thoại mình đã chốt được.
Thì bên kia nói là họ tên, số điện thoại đó.
Đã chốt được cái mã đó.
Thì nó nhảy vô số điện thoại của mình.
Nó kết bạn Zalo mình.
Nó để trên cái hình nền của Zalo.
Nó y gan là của cái shop chính luôn.
Làm cho mình dễ bị nhầm lẫn.
Là cái shop nó tương tác với mình.
Để kêu chuyển để gửi những hàng hóa.
Nó sẽ quay lại một đoạn clip.
Giữa cái lúc mà cái bên kia nó đang livestream á.
Nó sẽ gửi qua cho mình.
Để cho mình tin là nó đang gọi mình.
Để xác định lại cái đơn hàng.
Hiện nay chỉ cần vài cái click chuột.
Người dùng mạng sẽ bắt gặp nhan nhản.
Các lời mời chào việc nhẹ lương cao.
Trên các trang web YouTube, Facebook, Zalo.
Với yêu cầu chỉ cần chuyển khoản mua một món hàng.
Nhưng không cần nhận hàng.
Sau khi giao dịch thành công sẽ được trả lại tiền.
Và hưởng hoa hồng cao.
Nhiều người đã sập bẫy vì mua hàng ảo.
Một cô gái ở huyện Lấp Vò.
Do có nhu cầu tìm việc làm.
Đã tìm kiếm trên mạng xã hội Facebook.
Và gặp tài khoản có tên Việc làm Tết 1.
Đưa ra mức hoa hồng hấp dẫn.
Nếu làm nhiệm vụ mua hàng thành công.
Sau thời gian trao đổi.
Đối tượng hướng dẫn chị cài đặt app.
Có tên là City Group trên điện thoại.
Để nạp và rút tiền trực tuyến.
Khi làm nhiệm vụ mua đơn hàng.
Trên trang thương mại điện tử Amazon.
Lúc này chị tham gia đặt cọc.
Để hoàn thành nhiệm vụ.
Thì sau đó rút được cả vốn lẫn lãi.
Khi cá đã cắn câu.
Đối tượng yêu cầu chị đặt cọc.
Với số tiền lớn hơn là 5 triệu đồng. Em làm cũng theo hướng dẫn vậy đó, nhưng mà nói em làm sai. Rồi làm chung với một nhóm nhiều người, rồi những người làm chung đó người ta nói là tại em mà ảnh hưởng tới người khác. Người ta kêu em là phải nộp tiền thêm để hoàn thành nhiệm vụ, thôi ảnh hưởng đến nhiều người. Rồi cứ như vậy nhiều lần rồi cứ kêu.
Sửa nộp tiền chỉnh sửa hoài như vậy đó. Thứ nhất là em sợ mất tiền, thứ hai sẽ ảnh hưởng tới người khác. Rồi nó nói là cứ chuyển tiền đi rồi sẽ lấy lại được cái tiền mình đã chuyển với thêm tiền hoa hồng nữa. Nhưng mà cuối cùng thì không có lấy lại được gì hết. Sau 45 lần chuyển tiền.
Cho nhiều tài khoản ngân hàng.
Người phụ nữ này đã chuyển tổng số tiền.
Trên 8 tỷ 400 triệu đồng.
Khi chị không còn khả năng.
Nạp tiền để làm nhiệm vụ.
Thì đối tượng cũng lặn mất tăm. Tuyệt đối không nghe theo những lời mời quảng cáo tham gia làm nhiệm vụ trên các app không rõ nguồn gốc, các ứng dụng di.
Với cái lãi suất cao, hấp dẫn, đó là những cái chiêu trò, thủ đoạn của các đối tượng dựng lên để thực hiện hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cái thứ hai đó là tuyệt đối không được vay tiền qua các ứng dụng online trên mạng. Khi có nhu cầu vay tiền thì người dân cần đến các cái ngân hàng có địa chỉ rõ ràng trên địa bàn mình sinh sống. Cái thứ ba đó là hết.

Sử dụng công nghệ cao.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng số tiền thiệt hại.
Trên 23 tỷ đồng.
Khi phát hiện có dấu hiệu nghi vấn.
Người dân cần hết sức bình tĩnh.
Không làm theo yêu cầu của các đối tượng.
Lưu lại các thông tin của đối tượng.
Và kịp thời đến cơ quan công an gần nhất.
Để trình báo vụ việc.